Để hạn chế tình trạng ngập nước do triều cường, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Sở Xây dựng cùng 24 quận huyện và chủ đầu tư các công trình khẩn trương thực hiện nghiêm các phương án, giải pháp nhằm phát huy hiệu quả thoát nước, chống ngập trên địa bàn thành phố.
Thành phố yêu cầu chủ đầu tư các công trình, dự án thực hiện nghiêm các phương án dẫn dòng, kịp thời khắc phục các vị trí hư hỏng làm ảnh hưởng đến hệ thống thoát nước hiện hữu, xây dựng phương án ngăn chặn tình trạng tràn bờ tại các khu vực thi công.
Sở Xây dựng được giao tăng cường kiểm tra, giám sát, thực hiện tốt công tác duy tu, bảo dưỡng hệ thống thoát nước, đồng thời phối hợp với Ủy ban Nhân dân 24 quận huyện tổ chức rà soát các trường hợp bị tràn bờ, hướng dẫn người dân xây dựng các đoạn tường chặn tạm, đắp tạm đê bao nhằm hạn chế tình trạng ngập trên các tuyến đường và khu vực xung quanh.